Lập dự án ma để phân lô bán nền ở Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, ba đối tượng gồm Lê Minh Điệp sinh năm 1991, Đặng Văn Hùng sinh năm 1981 và Đặng Văn Lĩnh sinh năm 1985.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào tháng 11 năm 2021, Điệp cùng với Lĩnh và Hùng cùng nhau mở công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và phát triển LHD.
Ngành nghề môi giới, tư vấn kinh doanh bất động sản do Điệp làm giám đốc.
Từ năm 2021 đến năm 2022, cả ba tiến hành đặt cọc mua đất hoặc mua các thửa đất của nhiều người dân tại xã Cửa Dương và xã Cửa Cạn.
Ngoài ra còn lấn chiếm thêm phần đất suối, đất rừng đặc dụng bên ngoài.
Sau đó các đối tượng đã tự san lấp mặt bằng, làm đường bê tông, cắm cột điện, kéo đường điện trái phép trên các thửa đất.
Rồi tiến hành thuê người làm bản vẽ sơ đồ phân lô trên giấy, tự đặt tên dự án đều là dự án ma không có thật.
Rồi tiến hành giới thiệu, quảng cáo, trào bán các lô nền đất cho khách hàng.
Với hình thức mua bán là lập vi bằng của các văn phòng thừa phát lại tại Phú Quốc nhằm thu lợi bất chính.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã phân hơn 1.950 nền bán nền cho hàng trăm khách hàng với số tiền chiếm đoạt là hơn 250 tỷ đồng.
Sau gần 24 giờ gây án, tên cướp dùng bình xịt hơi cay cướp tiệm vàng ở Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã bị bắt giữ khi đang trốn tại Bình Dương.
Vào khoảng 17 giờ chiều qua 19 tháng 4, đối tượng bị bắt khi đang chuẩn bị rời Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Danh tính của đối tượng là Thái Văn Trường, 32 tuổi, chú tỉnh Đắk Lắc.
Bước đầu công an xác định vào khoảng 14 h ngày 18 tháng 4, Trường thuê xe máy đi đến tiệm vàng Mỹ Hoa Kim.
Và quan sát, đến khoảng 16 giờ cùng ngày, Trường quay lại và thực hiện hành vi cướp tiệm vàng.
Quá trình bỏ trốn, Trường đã sử dụng nhiều cách thức tinh vi để đối phó với việc truy bắt của công an.
Bằng cách đón xe khách về tỉnh Gia Lai rồi xuống xe giữa đường đón xe khác vào lại tỉnh Bình Dương.
Lực lượng trinh sát hình sự của công an tỉnh Bình Thuận và công an thành phố Phan Thiết đã trắng đêm truy xét.
và lần theo dấu vết của tên cướp đến Bình Dương và bắt giữ thành công.
Số vàng cướp mà đối tượng cướp được gồm bông tai, vòng vàng, dây chuyền có giá trị hơn hai cây vàng.
Đã được công an thu giữ và tiến hành trao trả cho chủ tiệm vàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 tp hcm vừa triệt phá đường dây sản xuất buôn bán hàng giả.
Là thuốc chữa bệnh, thuốc phòng bệnh, đồng thời khởi tố bắt tạm giam 4 bị can.
Gồm Lữ Phú Thám, Dương Thị Thu Thảo, Đặng Thị Hồng Xuyên và Lê Thị Ánh Nga.
Thủ đoạn của các đối tượng.
Là thu gom các loại tân dược sắp hết hạn sử dụng, giá rẻ đưa về nhà của Thám.
Tại phường 15 quận 10, dùng kéo cắt phần ngày sản xuất, hạn sử dụng dập nổi trên mỗi vỉ thuốc.
Sau đó in hạn sử dụng mới vào mặt sau vỉ thuốc thành hạn sử dụng đến năm 2025, 2026.
Đặt in vỏ hộp, hướng dẫn sử dụng để đưa thuốc giả vào tiếp tục đưa ra thị trường tiêu thụ.
Kết quả khám xét đối với Duyên thu giữ 39 thùng thuốc chứa 6.022 lọ.
Chai thuốc giả không rõ hóa đơn chứng tử về.
Nguồn gốc xuất xứ, khám xét tại nơi ở và kho chứa hàng của Lữ Phú Thám, thu giữ.
109 thùng thuốc chứa hơn 100.000 vị thuốc, hộp, chai, ống thuốc giả các loại, hơn 35.
Vỏ hộp, tem, nhãn thuốc giả, các máy in đết, máy ép nhiệt.
Và các công cụ, dụng cụ để sản xuất thuốc giả.
Mưa rông, lốc và mưa đá tại các tỉnh Sơn La, Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang.
Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn và Thanh Hóa trong 2 ngày qua.
Đã khiến hai người mất tích, hơn 5.300 ngôi nhà bị hư hỏng.
Vừa bước xuống xe khách chưa kịp thay đổi phương thức di chuyển để tẩu tán 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Một đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Theo đó, vào ngày 16 tháng 4 năm 2024, tại khu vực xã Giang Sơn, huyện Đô Lương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Quỳ Hợp.
Tiến hành bắt giữ đối tượng Lô Thị Vân, sinh năm.
Một nghìn 1986, trú tại huyện Đô Lương về hành vi vận chuyển trái phép 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Qua điều tra xác định, đối tượng Vân thường xuyên móc nối với các đối tượng từ khu vực biên giới huyện Quế Phong.
Hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ huyện Quế Phong đi các huyện Quỳ Hợp.
Đô Lương, Tân Kỳ và các vùng phụ cận để tiêu thụ. Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Sau một tuần kể từ khi xảy ra sự cố sạt lở hầm bãi gió trên tuyến đường sắt xuyên Việt qua địa phận xã Đại Lãnh.
Huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, đến chiều ngày 19 tháng 4, hoạt động thi công khắc phục vẫn đang được triển khai tất bật bằng nhiều biện pháp kỹ thuật.
Theo ban quản lý dự án 85, ước tính còn khoảng 150 mét khối đất đá sạt lở bên trong hầm phải thu dọn.
Nhưng với các giải pháp kỹ thuật mới được tăng cường cùng những nỗ lực tích cực của các đơn vị thi công.
Trong tầm kiểm soát, dự kiến có thể đến ngày 22 tháng 4 sẽ thông hầm Bãi Gió.
Trong 7 ngày qua, tính đến trưa ngày 19 tháng 4, chi nhánh vận tải đường sắt Nha Trang đã huy động lượt xe ô tô khách.
Đến hai ga là Giã và thị trấn ở thị trấn Vạn Giã, huyện Vạn Ninh và ga Tuy Hòa ở phường 2 thành phố Tuy Hòa.
Để chuyển tải 22.637 hành khách đi trên 85 đoàn tàu khách trong hành trình Sài Gòn Hà Nội, Sài Gòn Đà Nẵng và ngược lại.
Thưa quý vị, dưới mác là công ty hoạt động đa ngành nghề và đặc biệt là với lãi suất rất cao trả cho nhà đầu tư.
Nhóm đối tượng đã huy động tới hơn 5.100 tỷ đồng theo dạng đa cấp, cho đến nay không có khả năng chi trả hơn 1.000 tỷ đồng cho người dân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự, ra lệnh tạm giữ, bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Thị Khuyên, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Tâm Lập Phát và Văn Đình Toàn, Phó Tổng Giám đốc công ty để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tiện quản lý, các đối tượng thành lập hàng chục văn phòng môi giới ở cả miền Bắc và miền Nam.
Tại miền Bắc có khoảng 50 văn phòng, mỗi văn phòng gồm 5 người có nhiệm vụ môi giới, lôi kéo nhà đầu tư bỏ tiền vào công ty.
Từ năm 2019 cho đến nay, các đối tượng đã huy động được khoảng hơn 5.100 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Từ tháng 9 năm 2023 đến nay, Khuyên và các đối tượng không có khả năng chi trả cho các nhà đầu tư như đã cam kết, chiếm đoạt số tiền trên 1.000 tỷ đồng.
Thu lời 2 tỷ đồng mỗi tháng bằng chiêu dùng tổng đài ảo lừa hàng ngàn người thông qua dịch vụ giao hàng có thu hộ tiền, gọi tắt là COD.
Một băng nhóm lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa bị công an triệt phá, đồng loạt khám xét 6 địa điểm.
đưa năm mươi sáu đối tượng vào các nhà đầu tư
Đối tượng về làm việc.
Qua điều tra, công an quận 11 đã xác định được ba đối tượng chủ chốt cầm đầu là Lê Đức Công, chú quận Bình Tân, Nguyễn Thị Hồng Nhung, vợ Công, Bá Võ Tuấn, chú quận Tân Phú.
Các đối tượng phân công nhân viên gọi điện thoại thông báo nạn nhân là một trong những khách hàng may mắn được trúng thưởng một phần quà có giá trị như xe máy hay điện thoại.
Nạn nhân sau khi nhận quà, sau khi nhận hàng, trả tiền hoặc đóng tiền chi phí nhận quà thì các đối tượng cắt liên lạc.
Công an quận 11 phát hiện nhóm đối tượng này đã lừa đảo hàng ngàn bị hại tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, thu lợi bất chính mỗi tháng hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Đặng Hoài Trung.
Trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn trục vớt Quang Thọ để điều tra về hành vi trốn thuế.
Theo điều tra, công an huyện Núi Thành xác định Trung đã mua 5 tờ hóa đơn giá trị gia tăng của hai đối tượng là Hoàng Thị Xuân Thảo và Đặng Thị Duyên.
Cùng chú thành phố Đà Nẵng với giá là 5,3 tỷ đồng nhằm mục đích trốn thuế với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.

cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện thành cũng đã khởi tố bị can cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai đối tượng này để điều tra về hành vi mua bán trái phép hóa đơn